Ngày 26 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức trọng thể lễ tuyên dương những tấm gương thầm lặng mà cao cả.
Trong phong trào thi đua yêu nước lần thứ hai năm hai nghìn mười chín.
Lễ tuyên dương lần này có 138 tấm gương có hành động mang lại hiệu quả thiết thực cho đời sống người dân.
Và đóng góp tích cực cho địa phương.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đến dự buổi lễ.
Trong 138 tấm gương đã được tôn vinh lần này, có 25 tập thể, 113 cá nhân đã được các cấp, các ngành.
Cơ quan đơn vị giới thiệu và được tuyên dương tại buổi lễ.
Đây là những người tốt, việc tốt, có những việc làm thầm lặng mà cao cả.
Có đóng góp mang lại hiệu quả thiết thực, có sức thuyết phục, có tác dụng nêu gương.
Nhân rộng để mọi người học tập và làm theo.
Điển hình như tấm gương của bà Nguyễn Thị Hiếu, hội viên câu lạc bộ Hội mẹ truyền thống.
Hội Liên hiệp Phụ nữ phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân.
Thầm lặng của anh Đinh Văn Việt, đội vệ sinh 3, xí nghiệp vận chuyển cơ khí.
Công ty dịch vụ công ích quận 8 có 16 năm gắn bó với nghề vớt rác trên sông.
Bất kể trời nắng hay mưa, làm việc với tinh thần đầy trách nhiệm.
Tháng 6 hàng năm âm lịch đó thì chùa Liên Hoa đi ở 10 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đó để giúp cho những người tu sĩ.
Và tháng 10, tháng 7, tháng 8 đó là trung thu cho các cháu.
Nhi đồng cho vùng sâu, vùng xa ở đồng bằng sông Cửu Long cũng như ngoài miền Trung.
Rồi tháng 9 hàng năm thì cũng làm cái lễ chúc thọ cho tại phường Phú Thạnh.
Quận Tân Phú hàng năm suốt trong 5 năm liền đó cho các cụ.
Thực ra thì các cái công việc tôi làm tôi nghĩ là bình thường thôi.
Nhưng mà cũng không ngờ là được thành phố tuyên dương.
Đó là mình đi vận động.
Những người mà vận động các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm lo cho người nghèo.
Rồi mình đi tuyên truyền pháp luật, mình tư vấn miễn phí cho người nghèo.
Và trợ giúp pháp lý cho những gia đình chính sách.
Rồi thậm chí là tư vấn pháp luật cho các tổ chức, rồi các doanh nghiệp là các cái tổ chức tôn giáo.
Thì khi mình đi tư vấn pháp luật cho người ta như vậy thì người ta có cái sự tin cậy.
Người ta sẽ tích cực hỗ trợ mình trong việc đóng góp lo cho người nghèo.
tôi nghĩ rằng tôi nghĩ rằng tôi nghĩ rằng tôi nghĩ rằng tôi nghĩ rằng tôi nghĩ rằng tôi nghĩ rằng
Cái đáng biểu dương là.

Quán này chỉ hoạt động được khi mà có những người hảo tâm.
Họ giúp đỡ, tôi chỉ là cái gạch nối thôi giữa những người hảo tâm và người nghèo.
Theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong.
Các tiêu chí chất lượng bình chọn ngày càng chặt chẽ, đảm bảo tuyên dương đúng người, đúng thành tích.
Trong đó có một số tập thể cá nhân không muốn xuất hiện trước công chúng.
Không muốn được nêu danh vì tâm niệm hành động không vì lợi ích bản thân.
Thành phố mong muốn 138 gương thầm lặng mà cao cả trong phong trào thi đua yêu nước của thành phố lần hai này.
Sẽ là những hạt giống ươm mầm tốt đẹp, tạo sự lan tỏa rộng khắp trong phong trào thi đua.
Phong trào hành động cách mạng của quần chúng nhân dân nhằm thực hiện lời Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Mỗi người tốt, mỗi việc tốt đều là bông hoa đẹp, cả dân tộc ta là một vườn hoa đẹp.